Cũng phạm các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Thị Hương Huyền, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Mớ Đá.
Thị trấn Bo, huyện Kim Bôi của tỉnh Hòa Bình.
Và đối tượng Hoàng Quang Duy, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại xóm 2.
Xã Giao Tiến, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Bị công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội ra quyết định truy nã về các tội.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.